Nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao tông thẳng vào hông xe tải đang lùi từ đường vào nhà, khiến cho người này tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 4 tháng 6 trên đường DT 741 đoạn qua xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Khoảng 21 h 30 phút tối ngày 4 tháng 6, anh Hoàng Khánh Hòa điều khiển xe máy đến đoạn thuộc xã Tân Lập.
Nam thanh niên điều khiển xe với tốc độ cao tông thẳng vào hông xe tải do Trịnh Hùng Cường điều khiển đang lùi từ ngoài đường bên phải xe máy vào nhà.
Cú tông mạnh khiến nam thanh niên và xe máy bị văng rội ngược trở lại, nam thanh niên tử vong tại chỗ, hai phương tiện hư hỏng nặng.